Vì lợi ích của Tổ quốc, của đồng bào mà các đồng chí ấy chịu ốm yếu, què quặt.
Vì vậy, Tổ quốc, đồng bào phải biết ơn, phải giúp đỡ những người con anh dũng ấy.
Ngày 27 tháng 7 là một dịp để đồng bào ta tỏ lòng hiếu nghĩa, bác ái, là tỏ ý yêu mến thương binh.
Đây là những dòng trích thư của Bác Hồ gửi ban thường trực của ban tổ chức Ngày Thương binh Toàn quốc.
Và tại đây, đúng vào ngày 27 tháng 7 năm 1945.
Cán bộ và tầng lớp nhân dân địa phương đã họp mặt và nghe công bố bức thư Bác Hồ.
Ghi nhận sự ra đời Ngày Thương binh Liệt sĩ ở nước ta.
Ngay trong những năm đầu của cuộc kháng chiến anh dũng chống thực dân Pháp.
Nhiều đồng bào chiến sĩ của ta với tinh thần quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Đã ngã xuống, đổ máu trên các chiến trường.
Với truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Đảng, Chính phủ, Bác Hồ và nhân dân ta đã dành tất cả tình thương yêu cho các chiến sĩ.
Đặc biệt là những người vì độc lập tự do của Tổ quốc mà bị thương hoặc anh dũng hy sinh.
Đầu năm 1946, Hội giúp binh sĩ bị nạn ra đời ở Thuận Hóa, Huế, rồi đến Hà Nội và một số địa phương khác.
Sau đó ít lâu được đổi thành Hội giúp binh sĩ bị thương.
Ở Trung ương có Tổng hội và Chủ tịch Hồ Chí Minh được bầu là chủ tịch danh dự của Tổng hội.
Cùng với việc kêu gọi giúp đỡ thương binh, gia đình liệt sĩ.
Ngày 16 tháng 2 năm 1947, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 20.
Chính thức đặt chế độ lương hưu thương tật và tiền tuất cho thân nhân tử sĩ.
Đây là văn bản pháp quy đầu tiên khẳng định vị trí quan trọng của công tác thương binh liệt sĩ.
đối với công cuộc kháng chiến cứu nước của dân tộc.
Để chỉ đạo công tác này trong cả nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ thị chọn một ngày trong năm.
Làm ngày thương binh để nhân dân ta có dịp tỏ lòng biết ơn, yêu mến thương binh.
Trong lời dặn toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta, Chủ tịch Hồ Chí Minh viết.
Đối với những người đã dũng cảm hy sinh một phần xương máu của mình, Đảng, Chính phủ và đồng bào.
Phải tìm mọi cách làm cho họ có nơi ăn, trốn ở yên ổn, đồng thời phải mở những lớp dạy nghề.
Thích hợp với mỗi người để họ có thể dần dần tự lực cánh sinh.
Đối với các liệt sĩ, mỗi địa phương cần phải xây dựng vườn hoa và bia tưởng niệm.
Để ghi công sự hy sinh anh dũng của các liệt sĩ, để đời đời giáo dục tinh thần yêu nước cho nhân dân ta.
Đối với cha mẹ vợ con của thương binh và liệt sĩ mà thiếu sức lao động và túng thiếu.
Thì chính quyền địa phương, nếu ở nông thôn thì chính quyền xã cùng hợp tác xã nông nghiệp.
Phải giúp đỡ họ có công việc làm ăn thích hợp, quyết không để họ bị đói rét.
Sau ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, theo chỉ thị số 223 ngày 8 tháng 7 năm 1975 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Từ năm 1975, ngày 27 tháng 7 hàng năm chính thức trở thành ngày thương binh liệt sĩ của cả nước.
Khu di tích 27 tháng 7 nằm trong quần thể ATK, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.

Năm ấy là còn kháng chiến, đấy, còn thời đó đó còn bí mật thì cuộc meeting tổ ra vào khoảng 6 giờ chiều cũng rất đơn giản nhưng long trọng, có đầy đủ ban tổ chức các thành phần. Lúc đó là đồng chí Lê Tất Đắc là cục trưởng cục chính trị, tức là Quân đội Nhân dân Việt Nam làm trưởng ban tổ chức.
Với ý nghĩa lịch sử của mình, khu di tích 27 tháng 7 đã không ngừng được tôn tạo, xây dựng và là nơi bày tỏ lòng tri ân của nhân dân cả nước đối với công lao to lớn của những người đã hy sinh xương máu.
Để bảo vệ Tổ quốc.
Tích được xây dựng thì năm 1997 thì bát hương bên trong là thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, bát hương bên ngoài là thờ tất cả các anh hùng liệt sĩ mà ban tổ chức nhà nước đã đi rước cái bát hương này đi khắp nghĩa trang lớn trên toàn quốc, từ Điện Biên này, Hà Nội này, Trường Sơn này, Tây Ninh này, Côn Đảo này và Bến Dược Củ Chi, và hiện nay đang lưu thờ tại bàn thờ bên ngoài này là bát hương các anh hùng liệt sĩ toàn quốc. Ở ngoài bát hương ra thì ở đây còn 8 câu đối, 8 câu đối rồi răn dạy để thế hệ cho các thế hệ mai sau về công ơn đối với các anh hùng liệt sĩ.
Câu đối trang trọng viết.
Năm ấy tại nơi này, non nước vang xa lời Tổ quốc.
Ngày này từ thủa ấy, nghĩa tình sâu nặng khắp nhân dân.
Bác dăn uống nước nhớ nguồn, hương khói ngàn thu thờ.
Liệt sĩ. Bác dạy đền ơn đáp nghĩa, xóm làng một dạ giúp thương binh.
Bác xót thương binh vì Tổ quốc tay què chân gãy.
Bác thương liệt sĩ, bỏ gia đình, vợ góa, con côi.
Giữ đất nước trường sinh, chí tuổi trẻ kiên cường chẳng khuất.
Nghe dân con quyết tử, lòng cha già thương xót không nguôi.
Ở trong đền thờ đây ngoài tám.
Câu đối ra thì còn hai bức phù điêu trích là thư, trích trong bức thư của Bác Hồ gửi.
nhân ngày thương binh liệt sĩ năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy và năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám
Thương binh là những người hy sinh gia đình, hy sinh xương máu để bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ đồng bào.
Vì lợi ích của Tổ quốc, của đồng bào mà các đồng chí phải chịu ốm yếu, què quặt.
Tổ quốc, đồng bào phải biết ơn những người con anh dũng ấy.
Ngày 27 tháng 7 là dịp để đồng bào ta tỏ lòng hiếu nghĩa, bác ái, là tỏ ý yêu mến thương binh.
Tôi xin xung phong gửi một chiếc áo lót lụa của chị em phụ nữ biếu tôi.
Một tháng lương của tôi, một bữa ăn của tôi và của các nhân viên tại Phủ Chủ tịch.
Cộng lại là 1.127 đồng.
Khu di tích lịch sử.
Cấp quốc gia đặc biệt 27 tháng 7 thực hiện cái nội dung cái di nguyện của Bác Hồ.
Và là nơi công bố bức thư đầu tiên của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về ngày ra đời ngày 27 tháng 7 là ngày Thương binh Liệt sĩ năm 1947.
Và tại nơi đây với cái truyền thống là quê hương cách mạng Hùng Sơn được Bác Hồ về thăm hai lần.
Cái di tích này được công nhận là di tích cấp quốc gia đặc biệt.
Tổng diện tích quy mô gần 10 ha, có đền thờ Bác Hồ, có khuôn viên, có ao sen.
Và có các kiến trúc hạ tầng để phục vụ cho việc giáo dục truyền thống quê hương cách mạng Hùng Sơn.
Hiện tại thì thị trấn Hùng Sơn có 347 đối tượng chính sách.
Thuộc các đối tượng như thương binh, bệnh binh, người nhiễm chất độc hóa học, bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Và các đối tượng chính sách khác.
Đều được quan tâm, ý thức được từ cái nơi phát tích ra ngày 27 tháng 7 hàng năm.
Nên là cái sự quan tâm và cái sự ý thức của người dân cũng như là cán bộ chính quyền.
Và ý thức trực tiếp của các đối tượng chính sách trong công tác đền ơn đáp nghĩa.
Hiện tại thì đối với các đối tượng chính sách của thị trấn Hùng Sơn không còn hộ nghèo, hộ vất vả nữa mà các hộ hầu như là các hộ.
Mức kinh tế khá của thị trấn trở lên.
Khu di tích lịch sử quốc gia 27 tháng 7 là công trình văn hóa lịch sử có ý nghĩa to lớn.
Đáp ứng nhu cầu du khách đến tham quan và tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các anh hùng liệt sĩ trên một vùng đất địa linh cách mạng Đại Từ Thái Nguyên.